Đêm qua, không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống Lào Cai đã khiến nhiệt độ tại các khu vực tiếp tục giảm thấp hơn.
Rạng sáng nay 19 tháng 12, trên đỉnh Fansipan Sapa đã xuất hiện băng tuyết thu hút hàng nghìn du khách tới tham quan.
Sáng ngày 19 tháng 12, các trạm khí tượng trên địa bàn tỉnh Lào Cai quan trắc được nhiệt độ đồng loạt giảm sâu so với ngày hôm trước.
Đặc biệt tại đỉnh Phan Xipang, nhiệt độ xuống mức dưới 0 độ C.
Nhiệt độ thấp đã làm xuất hiện mưa tuyết phủ trắng đỉnh Phan Xipang, thu hút hàng nghìn lượt du khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Tôi đến từ thủ đô Bangkok của Thái Lan. Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam và Sapa.
Cảm thấy vô cùng thích thú với khung cảnh tuyết lạnh và đồi núi hùng vĩ ở Sapa.
Tôi hy vọng rằng mình sẽ có dịp quay trở lại Sapa trong một ngày gần nhất.
Đây là trận mưa tuyết đầu tiên ghi nhận tại thành phố Sapa, Lào Cai tính từ đầu mùa đông đến nay.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, dự báo đêm về sáng ngày 20 tháng 12.
Nhiệt độ thấp vẫn sẽ tiếp tục bao phủ Lào Cai. Trên đỉnh Phan Xipang hết mưa tuyết.
Nhưng sẽ xuất hiện sương muối trắng xóa núi đồi.
Do đó, người dân và chính quyền các cấp vẫn phải tăng cường công tác phòng chống đói rét cho người và vật nuôi.
Duy trì công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn, giảm thiểu tối đa thiệt hại xảy ra.